Những ngày gần Tết thường được gọi vui là mùa của các bữa tiệc.
Có thể kể đến như tiệc tổng kết tháng, tổng kết năm, tất niên với gia đình hay tất niên với bạn bè.
Đây chính là thời điểm mà hệ tiêu hóa của chúng ta phải hoạt động với năng suất cao.
Đến từ việc ăn uống và sử dụng rượu bia đột biến.
Việc kiểm soát tần suất ăn uống và đảm bảo vệ sinh thực phẩm là yếu tố then chốt.
Giúp cho chúng ta giảm bớt gánh nặng cho hệ tiêu hóa của mình.
Đâu sẽ là câu trả lời cho câu hỏi làm thế nào?
Quý vị đang theo dõi chương trình An ninh với cuộc sống của truyền hình Công an Nhân dân.
Theo ghi nhận của phóng viên INTV, thời điểm này trong năm thường ghi nhận số ca bệnh nhập viện.
Vì ngộ độc rượu, rối loạn tiêu hóa tăng cao hơn mức bình thường.
Tại Bệnh viện 198 Bộ Công an, số lượng bệnh nhân đa phần trong độ tuổi từ 25 đến 55 tuổi.
Với tần suất ăn uống dày đặc, anh Quân thường xuyên rơi vào trạng thái đầy bụng.
Bụng ì ạch, khó tiêu, có thời gian bị táo bón.
Anh Quân không thể đi vệ sinh trong 4 đến 5 ngày.
Vì thường xuyên bị chóng mặt, anh quyết định nhập viện. Từ hôm vào viện giờ là không uống nữa đúng không? Không. Vâng. Thì uống những cái bia rượu nó sẽ tăng cái rối loạn tiêu hóa lên nhá.
Cùng vào viện với anh Quân, anh Tùng đã phục hồi hơn sau nhiều ngày điều trị vì ngộ độc rượu.

Việc ăn uống thiếu điều độ, ăn ít rau xanh, ăn nhiều thức ăn dầu mỡ và lạm dụng rượu bia vào dịp cuối năm.
Là nguyên nhân hàng đầu khiến hệ tiêu hóa quá tải.
Những bệnh tiêu hóa thường gặp trong ngày Tết phổ biến như chướng bụng, đầy hơi, viêm loét dạ dày.
Một số tình trạng nặng như ngộ độc thực phẩm, nhiễm trùng đường tiêu hóa.
Những bệnh nhân mà có các bệnh lý mãn tính, bệnh nền.
Ví dụ như bệnh nhân có xơ gan, bệnh lý mãn tính liên quan đường tiêu hóa.
Có các bệnh lý tăng huyết áp và đặc biệt là những người mắc bệnh đái tháo đường này.
Bệnh mỡ máu này, các cái bệnh lý mãn tính như máu huyết học rồi thậm chí ung thư.
Khi mà đã sử dụng bia rượu thì rất có nguy cơ là sẽ bị ngộ độc, bị mệt.
Và bị tụt đường máu, và khi bị ngộ độc thức ăn nữa thì dễ tụt đường máu.
Rượu cùng với cả cái việc sử dụng quá nhiều các cái đồ ăn uống, chế độ ăn.
Có nhiều phủ tạng.
Có nhiều mỡ, quá nhiều dinh dưỡng không hợp cho bệnh nhân bị gút.
Bị xơ gan, bị đái tháo đường, bị các cái tổn thương thận mạn.
Thì là gây ra những cái biến chứng nặng nề thêm cho bệnh nhân.
Mà có thể khiến những bệnh nhân có thể đi cấp cứu một ngày nào đó trong tuần.
Khi bệnh nhân mà đường máu chưa kiểm soát được rất cao.
Thì khi lại thêm cái bệnh đường cao vào nữa thì càng dễ bị các cái nhiễm khuẩn.
Càng dễ bị các biến chứng rối loạn thăng bằng kiềm toan.
Gây ra nặng cái tình trạng bệnh cho bệnh nhân.
Bên cạnh các bữa liên hoan tổng kết.
Cuối năm là thời điểm nhu cầu tiêu thụ các loại rượu để biếu, tặng hoặc để sử dụng tăng cao.
Lợi dụng tình hình này, không ít đối tượng đã làm rượu giả.
Rượu kém chất lượng để bày bán ra thị trường.
Bất chấp an toàn tới tính mạng của người sử dụng.
Người dân khi uống nhiều rượu cũng gây ảnh hưởng tới sức khỏe.
Nguy hiểm hơn nếu uống phải các loại rượu trôi nổi bán ra thị trường.
Có thể gây ngộ độc.
Thường cái rượu thông thường là ethanol, còn cồn công nghiệp họ pha chế là methanol.
Thì thực ra để mắt thường nhìn thì rất là khó.
Nhưng mà như các khuyến cáo ở trên TV của các chuyên gia.
Về hồi sức chống độc cũng như chuyên khoa về dinh dưỡng thực phẩm.
Thì rượu chúng ta dùng phải có nguồn gốc xuất xứ.
Thứ hai là chúng ta càng hạn chế dùng rượu được thì càng tốt.
Thì nó sẽ giảm nguy cơ ra và phải biết lắng nghe cơ thể mình.
Di chứng để lại ở các bệnh nhân mà uống rượu kéo dài nhiều năm.
Hoặc là nghiện rượu, lạm dụng rượu, nghiện rượu.
Hoặc là các cái trường hợp di chứng để lại do cái ngộ độc rượu nặng.
Ví dụ như là các cái biểu hiện là có thể để lại.
Ví dụ như là về thần kinh thì có thể là có những cái loạn thần.
Loạn thần do rượu.
Rồi là các cái biến chứng do ngộ độc rượu để lại.
Nó cũng để lại di chứng.
Ví dụ như là sau những cái xuất huyết não.
Nhồi máu não do rượu.
Rồi bệnh nhân để lại các di chứng là nằm liệt một chỗ.
Có thể thấy, tình trạng gia tăng số ca nhập viện vì ngộ độc rượu ngày càng cao.
Đặc biệt trong các dịp tụ tập liên hoan cuối năm.
Do đó, để tránh phải nhập viện vì liên quan đến rượu bia.
Mỗi người hãy tự biết bảo vệ bản thân trước mỗi cuộc liên hoan.
Giảm thiểu nguy cơ rối loạn tiêu hóa cũng như ngộ độc khi sử dụng đồ uống có cồn.
Có chọn lọc trong dinh dưỡng nạp vào, uống có chừng mực.
Dừng đúng lúc là một lưu ý quan trọng.
Trong đó nam giới không nên uống quá 2 đơn vị rượu.
Nữ giới không quá một đơn vị rượu.
Một đơn vị rượu tương đương với một lon bia.
Ml rượu vang hay 25 đến 30 ml rượu mạnh.
Bạn cũng không nên dùng các loại rượu ngâm, rễ cây, cỏ.
Hay các động vật không rõ nguồn gốc.
Vì có thể gây ngộ độc nguy hiểm tới tính mạng.
Có rất nhiều các cái ảnh hưởng không tốt do rượu gây ra.
Mà có thể là ngộ độc.
Thì cũng có cái khuyến cáo, đưa ra cái khuyến cáo là chung.
Trước hết là chúng ta là hạn chế sử dụng rượu bia. Và.
Đặc biệt là trong công việc khi chúng ta đang làm việc.
Đặc biệt hơn nữa là khi chúng ta tham gia giao thông.
Là tuyệt đối không nên sử dụng rượu bia.
Thì nó có thể để lại những hậu quả rất là nghiêm trọng.
Ngoài cái việc là suy chức năng cơ quan.
Nó ảnh hưởng đến thần kinh.
Chúng ta có thể không kiểm soát được.
Trong quá trình tham gia giao thông.
Và gây ra các tai nạn giao thông.
Rất nặng nề, chấn thương sọ não.
Hoặc là các trường hợp đa chấn thương.
Hàng năm thì cũng có một cái chương trình.
Chúng tôi hay tư vấn bệnh nhân ăn gì.
Nên theo dõi sức khỏe như nào.
Dinh dưỡng như nào trong ngày Tết.
Thì cũng nhấn mạnh rằng là mình phải lắng nghe cơ thể mình.
Cá thể hóa với từng bệnh nhân.
Những người đường máu chưa kiểm soát được.
Những người có nguy cơ bệnh nền mãn tính.
Những người làm trong cái môi trường mà hay có thể ăn uống nó không được điều độ.
Không được giữ sức khỏe cho người khác.
Thì cần phải có chế độ ăn hợp lý.
Sử dụng nguồn gốc mà thực phẩm.
Các loại bia rượu hợp với sức khỏe.
Và phải có sự kiểm soát và tư vấn của các bác sĩ.
Khi có cái vấn đề mà không kiểm soát được đường máu.
Không kiểm soát được huyết áp.
Không kiểm soát được mỡ máu.
Không kiểm soát được các bệnh nền.
Các biến chứng của cơ thể cũng như đái tháo đường.
Cũng cần phải có khuyến cáo ngay từ tại gia đình.
Chế độ cái dinh dưỡng hợp lý.
Cộng thêm chế độ nghỉ ngơi.
Tập luyện thể dục thể thao để duy trì cái cuộc sống.
Mà nó an toàn cho sức khỏe.
Nếu không thể nói không.
Quý vị có thể cố gắng hạn chế tối đa.
Sự ảnh hưởng của rượu bia.
Với cơ thể mình bằng cách ăn nhẹ.
Trước khi uống, uống thêm nước.
Trong khi sử dụng đồ có cồn.
Đặc biệt, cần đặt ra cho bản thân mình.
Một giới hạn uống.
Và phải tuân thủ theo giới hạn đó.
Về thực phẩm thì quý vị hãy lựa chọn.
Những sản phẩm có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng.
Những nhà hàng đảm bảo.
Những tiêu chuẩn về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Sức khỏe chính là.
Chìa khóa để phòng xa bệnh tật.
Chương trình An ninh với cuộc sống ngày hôm nay.
Đến đây là kết thúc.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị.
Trong các chương trình tiếp theo.